Thưa quý vị, Trường đã ký tên xuất khống 27 hóa đơn giá trị gia tăng của công ty Hoàng Phát cho công ty Hùng Thịnh, gây thất thu thuế 3,7 tỷ đồng.
Công an tp Long Xuyên tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam đối tượng Lê Văn Trường.
Trú tại tỉnh Thanh Hóa về hành vi in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn.
Tại cơ quan công an, Trường khai nhận đầu năm 2018, Trường được một người đàn ông tên là Hùng, không rõ lai lịch.
Thuê Trường đứng tên làm giám đốc cho công ty Hoàng Phát với số tiền 12 triệu đồng một tháng.
Trường đồng ý.
Trong thời gian này, Hùng giới thiệu cho Trường quen biết Nguyễn Thành Luân, giám đốc công ty Hùng Thịnh.
Theo yêu cầu của Hùng, Trường đã ký tên xuất khống 27 hóa đơn giá trị gia tăng của công ty Hoàng Phát cho công ty Hùng Thịnh.
Đã có ghi nội dung nhưng thực tế không có diễn ra mua bán hàng hóa, dịch vụ thể hiện trên hóa đơn, gây thất thu thuế 3,7 tỷ đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can nhóm đối tượng từ tỉnh Thanh Hóa đến Đắk Lắk hoạt động tín dụng đen quy mô rất lớn với lãi suất lên đến 600% một năm.
Đó là Lê Văn Khánh, Nguyễn Văn Thành và Lê Văn Hoàng cùng chú tại huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Theo điều tra, cuối tháng 2 năm 2023, cả ba đối tượng rủ nhau vào tỉnh Đắk Lắk lập các trang Facebook có tên.
Cho góp ngày Buôn Ma Thuột và họ góp Buôn Ma Thuột để đăng thông tin cho vay tiền, thủ tục đơn giản, giải ngân nhanh chóng.
Khi có người vay liên hệ thì các đối tượng đến tận nơi kiểm tra nhà cửa và giấy tờ tùy thân của người cho vay, của người vay.
Và nhóm đối tượng này cho vay theo hai hình thức là vay tiền góp và vay tiền đứng.
Với thủ đoạn đó thì từ tháng 2 đến tháng 4 năm 2023, nhóm này đã cho khoảng 300 người ở tỉnh Đắk Lắk vay với tổng số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Lãi suất 15 đồng.
Đến 25.000 đồng một triệu một ngày, tương đương từ 365% đến 600% một năm, thu lợi bất chính khoảng 2 tỷ đồng.
Thưa quý vị, trong các ngày nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Nhiều hệ thống siêu thị tại tp hcm đã đưa ra các chương trình khuyến mãi, giảm giá sâu.
Cũng như là tổ chức các hoạt động giải trí để thu hút khách hàng.
Theo thông tư từ một số siêu thị thì lượng khách đến mua sắm và giải trí tăng khá tốt trong những ngày qua.
Và sức mua được dự báo tăng cao gấp 2 đến 3 lần so với ngày thường.
Do vậy, lượng hàng hóa nhập về tại các siêu thị trong dịp này cũng tăng từ 10 đến 30%, nhất là các mặt hàng tươi sống.
Phần lớn khách mua thực phẩm, đồ gia dụng, quần áo, nhiều siêu thị có chương trình giảm tới 50% cho nhiều nhóm hàng.
Trên thực tế thì kỳ nghỉ lễ năm nay kéo dài 5 ngày liền.
Nhiều người chọn đi du lịch nhưng cũng nhiều gia đình lựa chọn nghỉ ngơi tại nhà, tránh đông đúc, chặt chém.
Đây là một cơ sở để các nhà bán lẻ, siêu thị tăng cường đáp ứng nhu cầu mua sắm của người dân.
Nhu cầu về xăng dầu, nhiên liệu thì mùa nào cũng cần.
Còn có một nguồn năng lượng khác mà cứ đến mùa hè sẽ phải dùng rất là nhiều, đó chính là điện.
Có nhà phải dùng đến 3 đến 4 chiếc điều hòa cùng lúc.
Để làm mát và mỗi ngày ở mỗi gia đình thì có biết bao nhiêu thứ cần phải dùng đến điện.
Vậy làm thế nào để có thể tiết kiệm được điện, giảm một phần chi phí cho gia đình?
Đó là một câu hỏi và mong muốn của hầu hết người dân.
Đều đã về nghỉ hưu nên hai vợ chồng ông bà Bằng hầu như ở nhà cả ngày.
Đồng nghĩa với việc sẽ phải sử dụng đến các thiết bị điện như TV, điều hòa, quạt thường xuyên, áp lực tiền điện không hề nhỏ.
Khi tôi nấu cơm thì tôi chỉ bật một bóng điện để nấu cơm.
Nhưng mà vì là phải nắng nóng quá do hiệu ứng nhà kính cho nên là tối đến thì phải bật điều hòa.
Mỗi gia đình đều có từ 2 đến 3 điều hòa, thì có thể là chỉ bật đến nửa đêm tắt đi rồi là bật quạt.
Theo đại diện Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN, vào mùa hè nắng nóng, thời gian sử dụng điều hòa trong nhà thường khá dài.
Đồng nghĩa với việc tiêu thụ một lượng lớn điện năng. Điều hòa nhiệt độ có thể tiêu thụ tới hơn 30% đến 60% tổng điện năng tiêu thụ trong gia đình.
Bên cạnh đó, các thiết bị này có thể đã cũ, dẫn tới hiệu quả hoạt động kém đi và tiêu tốn nhiều điện năng.
Trong cái biểu giá điện mà hiện hành ấy, ban hành từ năm 2019 là chúng ta đang áp dụng cái mức biểu giá là gồm có 6 bậc, từ bậc 1 cho đến bậc 6.
Mỗi một bậc thì nó có một cái khung về điện năng tiêu thụ và giá điện.
Bậc 1 đó là từ 0 cho đến là 50 kW đầu tiên thì ở đây thì có mức là giá là 1.678 đồng chưa tính VAT. Và bậc tiếp theo là 51 kW cho đến là 100 kWh.
Và bậc tiếp theo thì cứ mỗi một bậc sẽ tăng lên 100 kWh. Và cái.
Giá điện nó cũng tương ứng nhưng mà nó là lũy tiến.
Thì ở đây một điểm mà chúng ta cần lưu ý đó là bậc càng cao thì giá điện nó càng tăng.
Tuy nhiên khi chúng ta dùng đến bậc 4 trở lên, bậc 4, bậc 5, bậc 6 thì giá điện nó tăng so với các cái bậc trước đấy nó có thể từ 12 đến.
Thì đây là một cái điểm mà chúng ta hết sức lưu ý để trong sinh hoạt, trong sử dụng điện và các thiết bị điện thì chúng ta cũng cố gắng là sử dụng nó tiết kiệm hiệu quả.
Để hạn chế chúng ta sử dụng cái nhiều điện năng mà nó rơi vào những cái bậc cao, dẫn tới cái hóa đơn tiền điện của chúng ta nó có thể tăng cao hơn.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia, nên sử dụng quạt điện để làm mát.
Không gian sống thay cho máy lạnh khi thời tiết không quá nóng, không nên cài đặt nhiệt độ máy lạnh trong phòng chênh lệch hơn 5 độ C so với nhiệt độ ngoài trời.
Điều chỉnh nhiệt độ tủ lạnh phù hợp với nhu cầu bảo quản đồ ăn, thức uống của gia đình. Nấu cơm cách bữa ăn 30 phút.
Theo chúng tôi là nên sử dụng theo chúng tôi hay gọi là bốn đúng, tức là đúng nhu cầu, tức là chúng ta cần bao nhiêu chúng ta dùng bấy nhiêu.
Ví dụ như một mình chúng ta thì chắc chỉ sử dụng một cái điều hòa nó vừa phải.
hoặc nữa là gia đình chúng ta có thể dùng một cái điều hòa nó vừa phải
Dụng chung một cái phòng có lắp điều hòa thì nó tiết kiệm đi rất là nhiều.
Khi chúng ta vào phòng khách mà chúng ta cần ánh sáng thì chúng ta hẵng bật, đúng không ạ?
Còn khi đi ra khỏi phòng không cần nữa thì chúng ta tắt đi, ví dụ thế.
Và tương tự như vậy từ bếp điện, nấu ăn, rồi tủ lạnh, rồi các thiết bị điện khác, rồi máy giặt, máy bơm.
Rất nhiều thiết bị ở trong hộ gia đình mà chúng tôi thống kê ra có thể từ 20 thậm chí là 3 đến 40 cái thiết bị điện.
Và tất cả những thiết bị điện này thì nó đều là tiêu tốn điện năng hết.
Thì như vậy thì tóm lại là chúng ta nên có gần như có một cái lịch trình là chúng ta dùng những thiết bị nào trước.
Những thiết bị nào sau để hạn chế dùng các thiết bị đồng thời.
Vì không thể mỗi một lúc mà chúng ta có thể là bật hết tất cả mọi thứ, đúng không ạ?
Vừa bật quạt lại vừa bật điều hòa, vừa bật tivi, vừa nghe đài, vừa lại laptop thì như vậy là quá lãng phí, đúng không ạ?
Hiện nay, ngành điện lực đã có hỗ trợ khách hàng tham gia giám sát việc ghi chỉ số công tơ.
Hướng dẫn tra cứu chỉ số điện năng tiêu thụ.
Nếu có thắc mắc, kiến nghị về hóa đơn tiền điện.
Người dân có thể gọi đến số trung tâm chăm sóc khách hàng dán ở công tơ điện.
Sẽ được giải đáp ngay trong vòng 24 giờ.
Xuất khẩu hàng hóa, một trong những động lực tăng trưởng quan trọng của Việt Nam.
Đang gặp khó khăn do sức mua giảm là nguyên nhân dẫn tới nhiều ngành hàng chủ lực sụt giảm đơn hàng.
Cụ thể kim ngạch xuất khẩu.
Nhập khẩu đều giảm so với cùng kỳ năm trước và giảm ở cả khu vực doanh nghiệp trong nước.
Lẫn khu vực doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Xuất khẩu sang các khu vực, thị trường cũng đều sụt giảm.
Trong đó thì giảm mạnh nhất là thị trường châu Mỹ, châu Âu.
Về nhóm hàng xuất khẩu lại giảm mạnh ở các nhóm mặt hàng công nghiệp chế biến.
Nhất là các mặt hàng công nghiệp tiêu dùng.
Số liệu từ Tổng cục Thống kê cho thấy.
Bốn tháng đầu năm nay, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa ước đạt 108,57 tỷ usd.
Giảm 11,8% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Tại hội nghị với Hiệp hội Gỗ và Lâm sản, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính giao Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Nghiên cứu đề xuất gói tín dụng 10.000 tỷ đồng để tháo gỡ khó khăn.
Và thúc đẩy sản xuất, xuất khẩu lâm sản và thủy sản.
Ba tháng đầu năm 2023, cùng với khó khăn chung của các ngành, lĩnh vực.
Xuất khẩu sản phẩm gỗ và lâm sản thủy sản đều giảm nhiều so với cùng kỳ.
Trước tình hình đó, Thủ tướng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam điều hành tín dụng chủ động.
Hiệu quả, phù hợp để cung cấp vốn tín dụng, tiếp tục có giải pháp giảm mặt bằng lãi suất vay.
Để hỗ trợ cho doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp xuất khẩu.
Đối với Bộ Tài chính, Thủ tướng giao khẩn trương trình cấp có thẩm quyền để xem xét.
Thực hiện các giải pháp về miễn, giảm, giãn và hoãn, gia hạn thuế, phí, lệ phí, tiền thuê đất, mặt nước.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan địa phương liên quan triển khai thực hiện quyết liệt, hiệu quả.
Các giải pháp khắc phục thẻ vàng IUU của EC, tìm kiếm, xúc tiến thị trường mới cho hoạt động xuất khẩu nông sản Việt Nam.
Thưa quý vị, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 này.
Đà Nẵng đón một lượng khách lớn đến tham quan và du lịch.
Để người dân và du khách được sử dụng các dịch vụ đảm bảo chất lượng, đúng giá cả.
Thành phố đã quán triệt với các doanh nghiệp, địa phương tăng cường công tác đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Kiểm soát giá dịch vụ du lịch.
Tại Đà Nẵng trong những ngày lễ, chợ Cồn là một trong những điểm đến thu hút rất đông khách du lịch.
Mỗi ngày nơi đây đón hàng ngàn lượt khách đến để mua sắm và đặc biệt là thưởng thức khu ẩm thực.
Đây được xem là phố ẩm thực thu nhỏ của thành phố Đà Nẵng với hàng trăm món ăn.
Vì vậy, công tác đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm cũng đặc biệt được chú trọng.
Vừa rồi, ban quản lý cũng phối hợp với ban an toàn thực phẩm.
Thì tổ chức được hai cái lớp tập huấn về an toàn thực phẩm cho hộ kinh doanh, phối hợp kiểm tra.
Vừa qua thì có kiểm tra 3 đợt nhưng mà cũng đảm bảo về không có cái liên quan về mất an toàn thực phẩm.
Bên cạnh việc đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, chống ngộ độc thực phẩm.
Việc bình ổn giá dịch vụ du lịch cũng được địa phương quán triệt chặt chẽ đến các doanh nghiệp dịch vụ.
Tăng cường kiểm tra kiểm soát việc chấp hành quy định pháp luật về giá.
Tuân thủ nghiêm các quy định về đăng ký, niêm yết giá và bán đúng giá niêm yết.
Không để xảy ra tình trạng tăng giá bất hợp lý, ảnh hưởng xấu đến hình ảnh của địa phương.
Về mặt hàng hóa thì chúng tôi cũng tuyên truyền vận động cho thương nhân tại chợ.
Chuẩn bị hàng hóa đầy đủ, phong phú, đa dạng để đảm bảo được cái giá cả là luôn luôn ổn định và không tăng.
Nhất là trong cái dịp lễ Tết lễ này.
Ngày lễ ngày khác nhưng mà giá đã niêm yết trên cửa hàng, trên các quầy.
Thành làm cho du khách một tự tin khi ăn uống.
Nó không có tình trạng chặt chém hay nâng giá bất thường như những nơi khác.
Thành phố Đà Nẵng cũng đặc biệt huy động lực lượng đảm bảo an ninh.
Không để xảy ra tình trạng chèo kéo, đeo bám gây phiền hà cho du khách.
Để mỗi du khách khi đến với Đà Nẵng sẽ có một kỳ nghỉ lễ thoải mái, an toàn.
Vào chiều ngày 1 tháng 5, tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Hàng trăm du khách trong và ngoài nước đã cùng với người dân tỉnh Bình Thuận chiêm ngưỡng, tham gia lễ hội thả diều trên bãi biển.
Hơn 100 cánh diều đầy màu sắc với hình dáng sinh vật biển như bạch tuộc, cá ngựa, cá đuối, mực.
Có những hình dạng ngộ nghĩnh vút bay lượn trên giữa bầu trời của Phan Thiết.
Trên bãi biển thì người dân địa phương và du khách trong nước và quốc tế tụ họp đông đúc để thả diều và chiêm ngưỡng vẻ đẹp của những cánh diều.
Theo dự báo, có khoảng 160.000 lượt khách, gấp đôi so với năm 2022 đến tham quan du lịch tại Phan Thiết, Bình Thuận.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Ghi nhận tại các resort khách sạn tại khu vực Phan Thiết, Mũi Né đều đã được khách đặt kín phòng trong các ngày nghỉ lễ.
Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế.
Đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam. Kính thưa quý vị, tại khắp sân bay.
Việt Nam và quốc tế thay vì bộ đồng phục đỏ truyền thống, thì trong dịp lễ ngày 30 tháng 4, ngày 1 tháng 5 năm nay, nhiều người đã bất ngờ khi.

Và FLC đang thực hiện các thủ tục bổ sung làm cơ sở đưa ra ý kiến kiểm toán phù hợp. Do đó, báo cáo kiểm toán chính thức sẽ được công bố trong vòng 3 ngày sau khi hai bên thống nhất nội dung và không muộn hơn ngày 25 tháng 5. Đồng thời, tập đoàn FLC cam kết sẽ gấp rút hoàn thành và công bố báo cáo thường niên năm 2021 trong thời hạn 20 ngày kể từ ngày công bố báo cáo tài chính năm 2021 đã được kiểm toán. Việc chậm công bố báo cáo tài chính năm 2021 sau nhiều lần nhắc nhở cảnh báo.
Là nguyên nhân trực tiếp khiến FLC bị hủy niêm yết cổ phiếu tại Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm.
Công ty cổ phần đầu tư Thế giới di động MWG vừa công bố báo cáo tài chính quý 1.
Trong kỳ doanh thu MWG đạt hơn 27.105 tỷ đồng, giảm 25,7% so với cùng kỳ.
Và lợi nhuận sau thuế ghi nhận hơn 21 tỷ đồng, giảm 98,5% so với cùng kỳ năm trước.
Đáng chú ý trong quý 1 năm nay.
Số lượng nhân viên công ty này cũng đã gần 6.000 người.
Cụ thể, số lượng nhân viên tính đến cuối tháng 3 là hơn 68.000 người.
Giảm gần 6 người so với thời điểm đầu năm.
Đây là quý thứ hai liên tiếp công ty cắt giảm lượng lớn nhân viên.
Trong bối cảnh sức mua của thị trường bán lẻ suy yếu.
Trong báo cáo tài chính hợp nhất quý 4 năm hai nghìn.
Thế giới Di động cho biết quy mô nhân sự của công ty đã bị thu hẹp.
Còn hơn 73.200 nhân viên.
Điều này đồng nghĩa chỉ trong vòng 3 tháng.
Thế giới Di động đã cắt giảm hơn 7.000 nhân viên, tương đương 4% nhân sự.
Như vậy, tính chung nửa năm qua, Thế giới di động cắt giảm tổng cộng 13.000 người.
Chi phí nhân viên là một trong những khoản mục biến động mạnh nhất.
Trong báo cáo tài chính quý I năm 2023 của Thế giới Di động.
Khi giảm khoảng 900 tỷ đồng so với cùng kỳ.
Từ hơn 3.000 tỷ đồng còn hơn 2.100 tỷ đồng.
Ban quản lý đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh xác nhận một đoàn tàu thuộc tuyến.
Metro số 1 Tp Hcm, Bến Thành Suối Tiên đặt tại Depot Long Bình.
Thành phố Thủ Đức lại bị bôi bẩn.
Hiện nhà thầu đang tiến hành tẩy xóa và khôi phục hiện trạng như ban đầu.
Vụ việc được phát hiện vào sáng cùng ngày khi một đoàn tàu của tuyến metro số 1.
Xuất hiện hình vẽ graffiti trên thân tàu.
Khu vực xảy ra sự việc là đi bót Long Bình, tp Thủ Đức.
Địa điểm này thuộc phạm vi quản lý của nhà thầu dự án.
Đây là một khu vực thi công tòa nhà điều hành tuyến metro số 1.
Xưởng bảo trì, bảo dưỡng và bãi đậu tàu với tổng diện tích 26 hectare.
Đây không phải lần đầu tiên đoàn tàu thuộc tuyến metro số 1.
Tp hcm bị bôi bẩn.
Hồi tháng 6 năm 2022, hai đoàn tàu thuộc tuyến metro số 1.
Cũng đã bị bôi bẩn bằng hình vẽ graffiti trên thân và đầu tàu.
Tuyến metro số 1 có tổng cộng 17 đoàn tàu.
Mỗi đoàn tàu có 3 toa dài khoảng 61 mét, chở được 930 khách.
Đây là dự án đường sắt đô thị đầu tiên tại tp hcm.
Với tổng mức đầu tư hơn 43.700 tỷ đồng, được khởi công từ năm 2000.
Hiện tại dự án đạt khoảng 95% khối lượng.
Các hạng mục còn lại chủ yếu là cầu bộ hành, nhà ga.
Và dự kiến sẽ hoàn tất toàn bộ công trình vào cuối năm 2025.
Đợt nghỉ lễ kéo dài chào mừng ngày 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5 hàng năm.
Luôn là cao điểm cho phát hành phim Việt.
Hai tác phẩm nội địa ra rạp vào mùa lễ năm nay vừa ra mắt.
Đã có kết quả doanh thu tích cực, vừa cho thấy sự ủng hộ của khán giả.
Vừa yêu cầu nhà sản xuất phim tiếp tục nâng cao.
Mặt bằng chất lượng cho thị trường điện ảnh.
Mùa phát hành phim dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 năm nay.
Thị trường có hai tác phẩm phim nội địa.
Bộ phim Lật Mặt Tấm Vé Định Mệnh của đạo diễn Lý Hải.
Và bộ phim Con nhóc móc chồng từ nhà sản xuất Thu Trang Tiến Luật.
Cả hai bộ phim đều đạt tín hiệu doanh thu khả quan.
Khi phim Con nhóc móc chồng dẫn đầu doanh thu trong tuần đầu ra mắt.
Còn phim Lật Mặt phần 6 đánh dấu số lượng bán vé đặt trước cao nhất từ trước đến nay. Mỗi một tập phim ra là một thử thách lớn cho bản thân mình và mình đang cố gắng làm hết mức có thể những điều mình muốn và cũng mong rằng cái sản phẩm đó cũng được mọi người yêu thương đón.
Kết quả doanh thu này tiếp tục động viên nhà sản xuất phim nội địa.
Là điểm sáng đầu tiên trong quý 2 năm 2023.
Sau tổng kết quả bán vé đạt gần 700 tỷ đồng trong quý I vừa qua.
Tuy nhiên, giữa những tác phẩm tốt được khán giả đón nhận.
Thì thị trường vẫn xuất hiện số ít tác phẩm hời hợt, lối sáng tạo cũ kỹ.
Nên khi ra rạp chỉ thu về vài tỷ đồng và nhanh chóng rời hệ thống rạp chiếu.
Bên cạnh đó, để tác phẩm được công chúng đón nhận.
Người nghệ sĩ cần giữ lối sống lành mạnh và xây dựng hình ảnh tích cực.
Từ sự yêu mến lối sống và từ bản chất chất lượng tác phẩm.
Sẽ giúp nâng cao chất lượng thị trường phim chiếu rạp lên cao hơn.
Tất nhiên là chất phải quan trọng hơn chứ, ngay cả bây giờ bản thân tất cả những cái nhà làm phim.
Từ đó đến giờ đi thì mình xem ngay cả bản thân nhà của Trang và Luật.
Khi mà làm một cái kịch bản có nghĩa là rất lâu.
Ngồi là tới họp tới họp lui, họp xuôi họp ngược.
Không biết bao nhiêu lần.
Tại vì mỗi một ngày thì chọn lọc của khán giả sẽ càng cao.
Họ đâu có cần biết trước đó mình thắng bao nhiêu phim.
Là mình làm cái gì đâu, phải biết đúng cái sản phẩm đó, nếu mà không được là thua.
Sau một năm ngoái là phim Việt Nam là không có thành công lắm.
Thì và khán giả là sẽ lựa chọn những tác phẩm nào thực sự hay để xem á.
Đó là điều mừng.
Thì từ đầu năm đến giờ là doanh thu phim Việt Nam cao vọt lên liền.
Thì nó chứng minh một điều là khán giả Việt Nam chưa bao giờ quay lưng lại với lại điện ảnh Việt Nam.
Nên là bây giờ là muốn chạm được trái tim khán giả, khán giả mua vé xem phim.
Thì phim phải hay thôi, đó là điều đáng mừng.
Nhìn nhận chung, kỳ nghỉ lễ kéo dài do trùng với ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Thì phim Lật Mặt phần 6 Tấm vé định mệnh sẽ có lợi thế lớn nhất về doanh thu.
Đồng thời thời điểm này không có tác phẩm phim nước ngoài bom tấn.
Nên cán cân doanh thu cho phòng chiếu trong nước đang nghiêng hẳn về phim nội địa.
Dự án hình thành trong tương lai trên giấy nên bị giới hạn tiền cọc không quá 5% giá trị tài sản.
Khi đã được công nhận chủ đầu tư.
Đây là nội dung vừa được Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm kiến nghị.
Trong văn bản gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc xem xét.
Siết hoạt động cọc bán nhà trên giấy trong luật kinh doanh bất động sản sửa đổi.
Tất nhiên khi mà đặt cọc 5% thì người dân họ nghe cái thông tin đó.
Những người dân họ đang cần nhà thực sự ở hoặc là những người đầu tư thì rất là thích.
Trong cái điều kiện hiện nay khi mà vay ngân hàng không có được dễ dàng lắm.
Và cái lãi suất thì cũng có hạ nhưng mà cũng vẫn còn rất là cao.
Thì cái việc đặt cọc 5% có lợi rất là nhiều so với là đặt cọc 40%.
Trước đây á, những cái.
Tiền đặt cọc nhiều khi nó lên tới 30-40%, thậm chí là trên 50%, 60-70% tiền cọc.
Và đối với những nhà đầu tư mà họ không tìm hiểu kỹ.
Mà cái chủ đầu tư không đàng hoàng thì là toàn bộ rủi ro thuộc về người đầu tư.
Những năm vừa qua và hiện tại bây giờ là cái tình trạng mà chủ đầu tư bị bắt bớ.
Hay là làm bậy rất là nhiều, làm ảnh hưởng đến quyền lợi của khách hàng rất là nhiều.
Thậm chí có rất là nhiều chủ đầu tư.
Bắt buộc hay đòi hỏi khách hàng á, cọc rất là lớn.
Thậm chí là có những dự án mà cọc tới khoảng.
Cho nên gây rất là nhiều rủi ro cho khách hàng.
Đây là một cái đề xuất rất tốt đối với khách hàng, họ bảo vệ quyền lợi của khách hàng.
Có thể thấy ở góc độ người mua đều đồng tình với đề xuất trên.
Bởi không chỉ giúp tiết giảm gánh nặng chi phí mà còn giảm thiểu rủi ro mất tiền cọc.
hiện nay luật kinh doanh bất đồng sản hai nghìn mười bốn
Chỉ điều chỉnh các hành vi giao dịch kể từ thời điểm ký hợp đồng kinh doanh bất động sản.
Chưa điều chỉnh các hành vi giao dịch xảy ra trước thời điểm này như đặt cọc.
Hứa mua, hứa bán, hợp tác đầu tư, hợp đồng góp vốn.
Lỗ hổng pháp lý trên đã dẫn đến tình trạng một số chủ đầu tư lách huy động vốn.
Khi chưa đủ điều kiện kinh doanh hoặc vẽ dự án ma.
rồi thu tiền đặt cọc có giá trị lớn để chiếm dụng vốn.
Thậm chí lừa đảo ôm tiền của khách hàng bỏ trốn.
Do đó nhiều chuyên gia cho rằng.
Cần phải siết quy định đặt cọc trong dự thảo luật kinh doanh bất động sản sửa đổi.
Đang được lấy ý kiến góp ý. Chúng ta thấy.
Được rằng là có rất là nhiều dự án là sau khi nhận cọc xong và một khoảng thời gian rất là dài thì cái dự án đó nó chưa được đưa vào để mà xây dựng và hoàn thiện, và rồi lại một thời gian sau thì các chủ đầu tư lại thông báo là dự án không thể triển khai được, vậy là trả cọc lại cho nhà đầu tư. Thì rõ ràng là các nhà đầu tư họ sẽ bị thiệt hại rất rất nhiều, và đặc biệt là cái vấn đề về chi phí cơ hội. Tại vì tại thời điểm đó thay vì họ mua cái dự án đó thì họ có thể mua được những cái dự án khác. Đánh giá về đề xuất đưa quy định đặt cọc vào dự thảo luật kinh doanh bất động sản sửa đổi.
Ông Trần Khánh Quang, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Bất động sản Việt An Hòa.
Cũng cho rằng quy định đặt cọc nhằm mục đích bảo vệ cho người mua.
Nhưng lại không mang tính khả thi trong thực tế.
Dù đưa quy định đặt cọc cụ thể bao nhiêu vào dự thảo luật.
Cũng khó khả thi vì doanh nghiệp sẽ lách bằng cách này cách khác để huy động vốn.
Vấn đề chính ở đây là minh bạch về pháp lý dự án, phương.
Xây dựng và tài chính của dự án. Cái việc ở đây không quan trọng trong cái việc là đặt cọc là 5% hay 10%, quan trọng đây là tính pháp lý của dự án, cái khả năng tài chính của doanh nghiệp và cái tiến độ xây dựng của dự án nó như thế nào mới là quan trọng hơn là cái việc là thu bao nhiêu tiền, thu như thế nào, cũng như là đang đề xuất là 5%, theo tôi nghĩ là không nên đưa vào. Vì đưa vào hôm nay chúng.
Ta đưa vào là 5%, ngày mốt chúng ta lại mở ra trở thành 10%, lại sửa đổi luật nữa. Thành ra chúng ta nghĩ một cái việc là nó minh bạch, nó mang tính lâu dài ổn định thì nó hay hơn. Trước đó, Sở Xây dựng Tp Hcm từng có văn bản nêu vấn đề các dự án bất động sản.
Có dấu hiệu lách luật, huy động vốn bằng hình thức đặt cọc giữ chỗ chưa đúng quy định.
Số tiền cọc có trường hợp lên đến 80% giá trị căn hộ.
Do đó, giám sát hoạt động đặt cọc để tránh việc bên bán thu tiền cọc quá lớn.
Có thể phát sinh hành vi lừa đảo gây thiệt hại cho người mua.